các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với huyện Quốc Oai chiều 24 tháng 10. Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cũng cho rằng, huyện Quốc Oai bước đầu kịp thời khoanh vùng, truy vết được các trường hợp liên quan.
Tuy nhiên đây là ổ dịch tương đối phức tạp, biến chủng virus mới, khả năng lây lan nhanh, nên tinh thần chỉ đạo của huyện phải có chiến lược đồng bộ.
Từ điều tra truy vết, cách ly, khoanh vùng dập dịch, đến tiêm chủng và dịch đến đâu dập đến đó, hạn chế tối đa trường hợp F1 trở thành F.
Huyện cũng cần tiếp tục triển khai tiêm vaccine covid mười chín mũi 2 cho người tiêm mũi 1 đủ thời gian và tiêm mũi 1 cho các trường hợp trong quá trình di biến động dân cư chưa tiêm.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai, tính đến 20 giờ ngày 24 tháng 10, ổ dịch trên địa bàn ghi nhận tổng cộng 12 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 7 ca được CDC Hà Nội công bố tối qua.
Ca chỉ điểm là người phụ nữ 40 tuổi trú tại xã Sài Sơn.
Ngày 21 tháng 10, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng đau đầu, sốt nhẹ.
Đến ngày 23 tháng 10, cùng chồng tới bệnh viện Đa khoa Quốc Oai khám.
Cả hai test nhanh dương tính.
CDC Hà Nội sau đó trả kết quả người vợ, khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Chưa bao giờ địa phương ghi nhận nhiều ca nhiễm như vậy, khiến người dân trong tâm dịch có phần hoang mang.
Hiện, huyện Quốc Oai tạm thời phong tỏa 5 khu dân cư và 3 đơn vị gồm trụ sở công an, tòa án nhân dân huyện và Ủy ban nhân dân thị trấn Quốc Oai.
Trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 4.166 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Trong đó có 1 615 ca cộng đồng và 2 551 người được cách ly.
Ngay sau khi phát hiện 7 trường hợp mắc covid mười chín, trong đó có cán bộ tòa án, thư ký, thẩm phán công tác tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Trưởng công an huyện Quốc Oai, trưởng công an thị trấn và bí thư đảng ủy thị trấn Quốc Oai.
Lực lượng chức năng đã lập hàng rào phong tỏa tạm thời.
Trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội và nhiều địa điểm liên quan đến chùm ca bệnh COVID-19 mới phát hiện trong cộng đồng.
Sau khi xác định chùm lây nhiễm mới, Ban chỉ đạo, Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện Quốc Oai đã triệu tập họp trực tuyến cả sáng và chiều với các xã, thị trấn để đánh giá tình hình và triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh.

trong đó có bảy trường hợp mắc covid mười chín chủ sở tòa án nhân dân huyện quốc oai đã trực tập họp trực tuyến cả sáng và triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh

trong đó có bảy trường hợp mắc covid mười chín chủ sở tòa án nhân dân huyện quốc oai đã trực tập họp trực tuyến cả sáng và triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.